Xin chào quý vị và các bạn.
Trong hôm nay tại các tỉnh thành Bắc Bộ vẫn có nắng sớm.
Nhưng sang ngày mai, khi khối không khí lạnh di chuyển xuống và tác động đến nước ta.
Thì mưa sẽ tăng lên diện giải rác.
Vì vậy nên lưu thông trên đường, quý vị cần mang theo các vật dụng tránh mưa.
Từ ngày 16, khi nằm trọn trong khối không khí lạnh thì mưa sẽ giảm nhanh.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt trong 3 ngày tới tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ sẽ giảm dần.
Chỉ ở trong ngưỡng 9 đến 20 độ, trời rét đậm rét hại.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, trong ngày mai mưa rông cũng tăng lên diện giải rác.
Sau đó sang ngày 16 trời chuyển tạnh giáo.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt trên khu vực cũng giảm đáng kể.
Cao nhất ngày mai chỉ ở xung quanh ngưỡng 20 hai mươi ba độ và giảm từ 2 đến 3 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Trời chuyển rét đậm, có nơi rét hại.
Với miền Trung, từ ngày mai khi khối không khí lạnh di chuyển dần xuống phía Nam.
Thì khu vực các tỉnh Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế sẽ nhiều mây hơn và bắt đầu có mưa.
Nhiệt độ vì vậy.
Cũng sẽ giảm dần, giao động từ 15 đến 25 độ.
Sau đó sang đến ngày 16 và ngày 17, nền nhiệt sẽ tiếp tục giảm từ 2 đến 3 độ.
Còn đối với các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, hôm nay và ngày mai.
Thời tiết vẫn phổ biến là trạng thái có nắng, nhiệt độ cao nhất trong ngày từ 28 đến 30 độ.
Sau đó từ đêm mai, phần phía Bắc từ Đà Nẵng đến Khánh Hòa sẽ có mưa rào rải rác.
Cục bộ có nơi mưa to. Nền nhiệt từ ngày 16 tháng 1 sẽ giảm dần trên khu vực.
Vùng cao Tây Nguyên trong 3 ngày tới thời tiết khá ổn định.
Phổ biến vẫn là tình trạng ngày nắng, chiều tối có mưa rào và rông vài nơi.
Với lượng không nhiều và kết thúc nhanh.
Nên không ảnh hưởng tới hoạt động chuẩn bị cho dịp Tết Nguyên đán đang đến gần của người dân nơi đây.
Và đáng lưu ý là từ ngày 16 khi có gió đông bắc dồn xuống.
Nền nhiệt trên cả khu vực có xu hướng giảm nhẹ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ trong 3 ngày tới.
Thời tiết chủ đạo tại đây cũng là có mưa vài nơi, ngày nắng.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt trong hôm nay ngày mai sẽ giao động từ 22 đến 33 độ.
Và giảm nhẹ 1 hai độ trong 2 ngày tiếp theo do ảnh hưởng của không khí lạnh dồn xuống.